Trong đó đáng chú ý là chương trình nghệ thuật với chủ đề Màu Hoa Đỏ tại Nhà hát lớn Hà Nội. Trước khi đến với sự kiện này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật khác diễn ra trong tuần qua.
Nhân dịp Tết cổ truyền của một số nước châu Á, vừa qua tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội phối hợp với Đại sứ quán 7 nước tổ chức chương trình giao lưu hữu nghị chúc mừng Tết cổ truyền của các nước Ấn Độ, Bangladesh, Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Sri Lanka.
Trong không khí giao lưu thân mật, ấm áp tình hữu nghị, sau phần nghi lễ truyền thống như lễ tắm tượng Phật, té nước cầu may và lễ buộc chỉ cổ tay, các đại biểu cùng tham gia vào các tiết mục nghệ thuật đặc sắc do các nghệ sĩ Việt Nam cùng các cán bộ đại sứ quán và lưu học sinh của các nước biểu diễn.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn sẽ tăng cường hơn nữa sự hiểu biết lẫn nhau, thắt chặt tình đoàn kết giữa nhân dân Việt Nam cũng như nhân dân các nước châu Á và trên thế giới.
Trong khuôn khổ lễ hội, du khách trong và ngoài nước được chứng kiến và thưởng thức nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc như nghi thức dâng hương miếu ông, miếu bà, hát giao duyên, nghe tiếng khèn mông gọi bạn. Nhiều trò chơi dân gian của đồng bào dân tộc thiểu số như hội thi chọi chim họa mi, đu quay, đánh sảng, bập bênh, trải nghiệm cưỡi ngựa trên cung đường tình yêu, trải nghiệm nét sinh hoạt văn hóa ở các làng văn hóa du lịch, tham quan những giá trị địa chất mới được khám phá ở trái tim đá, vách đá trắng ở thôn Mã Pì Lèng, xã Pả Vi, thưởng thức ẩm thực vùng cao. Việc tổ chức lễ hội chợ tình Khâu Vai hàng năm nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc tỉnh Hà Giang. Thưa quý vị, nằm trong chuỗi những hoạt động ý nghĩa kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, vừa qua, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ đã tổ chức công bố giới thiệu phim tư liệu Việt Nam 30 ngày ở Sài Gòn và Hồ Chí Minh trên đất nước Lenin.
Chương trình có sự tham gia của gần 100 đại biểu là các nhà khoa học, đại diện các bảo tàng, cơ quan quản lý nhà nước về văn hóa.
Bộ phim nói về các hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong quá trình thành lập nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chào Chủ tịch đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, đồng chí Hồ Chí Minh. Торжественно встречает первого президента Демократической Республики Вьетнам, товарища.

Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà xuất bản Thông tấn và nhiếp ảnh gia, nhà báo Giản Thanh Sơn.
Đã giới thiệu cuốn sách với tên gọi Vị thế Việt Nam, được xem như một sử liệu góp phần.
Vào thành tựu ngoại giao của Việt Nam trong thập niên đầu của thế kỷ 21.
Đây cũng là hoạt động thiết thực nhân dịp kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Vị thế Việt Nam là ấn phẩm mới nhất của tác giả Giản Thanh Sơn.
Nêu bật quá trình công tác đối ngoại ở nước ngoài của Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
trong năm năm nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Sách dày 450 trang, in song ngữ Việt Anh do nhà xuất bản Thông tấn, Thông tấn xã Việt Nam ấn hành.
Tập sách được xem như một sử liệu góp phần vào thành tựu ngoại giao của Việt Nam.
Trong thập niên đầu của thế kỷ 21.
Nhà báo Giản Thanh Sơn có may mắn được tháp tùng nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Tới thăm gần 30 quốc gia trên thế giới, tham dự các diễn đàn đa phương và các hội nghị quốc.

Cùng sự lao động miệt mài, nhà báo Giản Thanh Sơn đã sở hữu cho mình một bộ ảnh lớn.
Ghi lại những hình ảnh của Chủ tịch nước và các vị nguyên thủ nhiều quốc gia trên thế giới.
Ảnh của nhà báo Giản Thanh Sơn mang tới cho mọi người thông điệp về tình hữu nghị.
Hòa hiếu của một dân tộc khát khao yêu chuộng hòa bình.
Ở đó, hình ảnh của nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và các chính khách Việt Nam.
Tỏa sáng sự tự tin và thân thiện.
Cũng qua những bức ảnh là hình ảnh một đất nước Việt Nam.
Đang trên đà đổi mới và hội nhập cùng thế giới.
Người xem và bè bạn có thể cảm nhận ở đây một ngôn ngữ rất riêng.
Ngôn ngữ bằng hình ảnh lay động đến sâu thẳm của tâm hồn.
Cuốn sách còn gửi gắm sự trân trọng với nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Một nhà lãnh đạo Việt Nam.
Một phong cách ngoại giao đã giành được chỗ đứng trong trái tim bè bạn.
Tất cả những tình cảm, lòng quý trọng đều bày tỏ qua cái quyển sách của mình đã làm.
Thì trải dài trong cái 400 năm.
Chục trang, phải nói là mỗi trang viết, mỗi trang ảnh đều kèm theo cái sự cảm xúc của mình.
Cảm xúc phải nói là rất là tràn trề, cảm xúc phải nói là nồng nhiệt.
Về cái công việc mình làm cũng như là cái công việc đối ngoại của Chủ tịch nước.
Ở nước ngoài trong cái nhiệm kỳ qua.
Thành phố Hồ Chí Minh những ngày tháng 4 lịch sử luôn sôi động, tràn đầy sức sống.
Việc giới thiệu cuốn sách Vị thế Việt Nam được đánh giá như một trong những sự kiện ý nghĩa.
Chào mừng ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Màu Hoa Đỏ.
Chương trình được chọn lọc, đầu tư công phu những ca khúc tiêu biểu đi cùng năm tháng để gửi tới khán giả thủ đô.
Chương trình như một lời tri ân của lớp nghệ sĩ gửi đến những thế hệ đi trước đã không tiếc máu xương để bảo vệ chủ quyền của dân tộc.
Theo chia sẻ của nghệ sĩ nhân dân Trần Bình, giám đốc Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam, tổng đạo diễn của chương trình.
Đêm nhạc Màu Hoa Đỏ nằm trong chuỗi sự kiện tổ chức chào mừng các ngày lễ lớn của dân tộc.
Chính vì thế, phía nhà hát cùng ekip nghệ sĩ đã chuẩn bị chú đáo, luyện tập kỹ lưỡng để gửi đến khán giả thủ đô.
Một đêm nhạc chất lượng và hơn cả là lời tri ân sâu sắc của thế hệ hôm nay đến thế hệ cha anh đi trước đã hy sinh cho hòa bình của dân tộc.
Năm nào cũng là cái dịp ngày lễ, ví dụ mùng 1 tháng 5, 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, 19 tháng 8, mùng 2 tháng 9.
Thì chúng tôi gần như là đơn vị duy nhất, đơn vị nghệ thuật duy nhất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thường xuyên tổ chức các cái chương trình.
Với những cái bài hát mà đi cùng năm tháng, những cái tiết mục đã gây ấn tượng nhiều chục năm qua.
Đối với cái nền biểu diễn nghệ thuật Việt Nam, đặc biệt là nằm trong lòng của công chúng yêu nhạc.
Chương trình với kết cấu gồm hai phần, tuyển chọn hơn 20 ca khúc nhạc cách mạng tiêu biểu.
Thông qua các giọng ca mà tên tuổi đã gắn liền với dòng nhạc đỏ như nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền.
Nghệ sĩ nhân dân Trung Đức, nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn, ca sĩ Thanh Lam.
Mở đầu chương trình là hai ca khúc Làng Tôi và Ngày Mùa qua sự trình bày của tốp ca nam nữ.
Đã mở ra khung cảnh làng quê Việt Nam bình dị nhưng cũng đầy kiên cường trong những năm tháng khói lửa của đất nước.
Nối liền mạch kể ấy là chuỗi những ca khúc phác họa hình ảnh của đất nước như câu hò bên bờ hiền lương.
Dáng đứng Bến Tre thông qua phần trình bày của nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền.
Đây đều là những ca khúc làm nên tên tuổi của nghệ sĩ Thu Hiền.
Tuy nhiên, đứng trên sân khấu của chương trình lần này vẫn cho nghệ sĩ Thu Hiền những cảm xúc mới mẻ để cháy hết mình trong đêm diễn. Thì những bài hát.
Đều nó có những cái xốn xang và đều nhớ lại những năm tháng đó. Và để làm thì để cho người nghệ sĩ để càng càng cháy hết mình trên sân khấu đã đành, và mình vẫn được giữ cái cảm xúc của những năm tháng đó để truyền tải được cho công chúng cũng như là cho các thế hệ trẻ được biết về lịch sử của đất nước và lịch sử của những ca khúc.
Là một nghệ sĩ, cũng là một người lính đã từng lên đường xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Trên sân khấu của chương trình Màu Hoa Đỏ, nghệ sĩ nhân dân Trung Đức đã không chỉ mang lời ca tiếng hát của mình để phục vụ khán giả.
Mà qua chính những ca từ của loạt ca khúc Tấm áo chiến sĩ mẹ vá năm xưa hay.
Chào em cô gái Lam Hồng cũng là lời bộc bạch của người lính đã từng cầm súng bảo vệ Tổ quốc.
Và họ tự hào vì đã từng là anh bộ đội Cụ Hồ.
Bởi vì bản thân tôi cũng là một người lính lái xe đoàn 559.
Để đi vào Trường Sơn tôi hiểu những người chiến sĩ cái lúc đánh Mỹ như thế nào.
Và khi trở về thời bình họ sống như thế nào.
Vậy hôm nay tôi biết sẽ có nhiều các bạn bè tôi và những chiến sĩ đã từng khoác áo bộ đội, cầm súng đánh nhau ở chiến trường.
Hôm nay họ đã có mặt để họ ngồi xem chương trình này.
Chắc chắn tôi sẽ có rất nhiều những cảm xúc để hát tặng họ.
Trong suốt hơn 2 tiếng đồng hồ diễn ra chương trình, khán giả đã được trải qua những cung bậc cảm xúc.
Từ sâu lắng đến hừng hực khí thế của đoàn quân ngày ra trận.
Và hơn cả là niềm tự hào về lịch sử, tự hào về ý chí chiến đấu quật cường của cha anh.
Xem xong thì thấy rất cảm xúc và cảm động.
Vì trở lại một cái thời mà rất là lâu rồi.
Là một thời của cha ông về chiến tranh.
Về những bài hát mà rất là có một cái nội dung mà nghe thì rất là cảm động.
Chương trình Màu Hoa Đỏ hôm nay tôi thấy chương trình là rất hay.
Nó ôn lại cái lịch sử hào hùng của dân tộc trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp với chống Mỹ.
Chương trình không chỉ có sự tham gia biểu diễn của các nghệ sĩ tên tuổi.
Đặc biệt còn có sự góp mặt của ca sĩ nhí Minh Khôi.
Em còn biểu diễn song ca cùng nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền.
Ca khúc Huyền thoại mẹ.
Đây là một ý đồ nghệ thuật của ban tổ chức.
Cũng như của chính những nghệ sĩ biểu diễn.
Bởi vì thế hệ của chúng tôi là những thế hệ đã lớn.
Và được hát với các thế hệ mà không phải là con mà thế cháu.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là không những là chỉ hai bà cháu có thể là quyện được vào với nhau.
Mà tôi nghĩ là tôi cũng truyền lại được những cái cho các thế hệ sau sau sau nữa.
Và các em đấy cũng truyền lại được cả những cái hơi thở mới của thời đại.
Cho những nghệ sĩ như chúng tôi. Khi được hát với bác nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền là đầu tiên là con phải rất vinh hạnh.
Vì bác đã nhận lời hát với con và được hát bài Huyền thoại mẹ.
Thì đó là một bài mà gần như là ai cũng biết ở đất nước Việt Nam mình.
Và đó là một ca khúc rất nổi tiếng ạ.
Đêm nhạc khép lại với những tràng vỗ tay nhiệt liệt cũng như sự hài lòng của đông đảo khán giả.
Nó không chỉ khẳng định thành công của đêm nhạc.
Mà hơn thế, nó góp phần khẳng định sức sống mãnh liệt của dòng nhạc cách mạng trong dòng chảy thời gian.
nó cũng là một sức sống mãnh liệt của dòng nhạc cách mạng trong dòng chảy thời gian